Báo cáo sơ bộ từ Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Indonesia cho biết, cơ trưởng và cơ phó của hãng.
Hàng không Batik Air ngủ gật 28 phút trong lúc máy bay đang di chuyển từ tỉnh Đông Nam Sulawesi.
Tới thủ đô Jakarta hôm 25 tháng 1. Báo cáo do Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Indonesia KN.
Công bố cuối tháng trước, được AFP đưa tin hôm 8 tháng 3. Khoảng nửa giờ sau khi cất cánh.
Cơ trưởng nói với cơ phó rằng anh cần phải nghỉ ngơi một lát và cơ phó đồng ý. Sau đó cơ phó.
Nắm quyền điều khiển máy bay nhưng cũng ngủ quên. Báo cáo nêu về tình trạng nghỉ ngơi không đầy đủ.
Của cơ phó. Cơ phó mới có hai người con sinh đôi khoảng một tháng, vợ anh này chăm sóc các con và.
Anh phụ việc nhà. Trung tâm kiểm soát không lưu ở Jakarta đã cố liên lạc với máy bay nhưng không.
Nhận hồi âm. Khoảng 28 phút sau đó, cơ trưởng tỉnh dậy và phát hiện cơ phó cũng ngủ, khiến máy.
Bay đi chệch hướng. Cơ trưởng lập tức đánh thức cơ phó, phản hồi cuộc gọi từ trạm kiểm soát không.
Lưu và điều chỉnh lại đường bay. Máy bay hạ cánh an toàn và toàn bộ 153 hành khách cùng 4 thành.
Viên phi hành đoàn không gặp vấn đề gì. Chuyến bay kéo dài 2 giờ 35 phút. Điều tra viên của KNKT.
Không nêu danh tính của hai phi công, nhưng xác nhận họ đều là người Indonesia, lần lượt ở độ tuổi 32.
Và 28. KNKT cũng kêu gọi hãng hàng không Batik Air xây dựng các quy trình cụ thể để kiểm tra buồng.
Lái thường xuyên, đồng thời phải đảm bảo các phi công, tiếp viên được nghỉ ngơi đầy đủ trước chuyến.
Bay. Tổng cục trưởng hàng không M. Christy Enda Murin của Bộ Giao thông Indonesia thông báo vào ngày.
Tháng 3. Chúng tôi sẽ tiến hành điều tra và đánh giá lại quy trình bay đêm ở Indonesia liên quan.
Bộ phận quản lý rủi ro sức khỏe của hãng Batik Air và những đơn vị điều hành bay khác.
Tuyên bố được đưa ra sau khi Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Indonesia công khai báo cáo sơ bộ về sự cố.
Cơ trưởng và cơ phó của hãng hàng không Batik Air ngủ gật 28 phút trong lúc.
Máy bay đang di chuyển từ tỉnh Đông Nam Sulawesi tới thủ đô Jakarta hôm 25 tháng 1.
Báo cáo do KNKT công bố cuối tháng trước và được truyền thông đưa tin hôm 8 tháng 3.
Cục trưởng hàng không Indonesia cho biết bà đã gửi cảnh báo nghiêm khắc đến hãng Batik Air.
Phi hành đoàn chuyến bay liên quan đã bị đình chỉ công tác theo quy định và chờ điều tra thêm.
Sự cố xảy ra trên chuyến bay mang số hiệu BTK 6723, sử dụng máy bay Airbus A320. Hai phi công.
Liên quan đều là người Indonesia, trong đó cơ trưởng 32 tuổi.
và cơ phó 28 tuổi. Khoảng nửa giờ sau khi máy bay cất cánh, cơ trưởng nói với cơ phó rằng.
Anh cần nghỉ ngơi một lát và cơ phó đồng ý. Sau đó cơ phó nắm quyền điều khiển máy bay nhưng cũng.
Ngủ quên. Máy bay đi chệch hướng nhưng không gặp sự cố. Khi cơ trưởng thức dậy đã điều chỉnh lại.
Đường bay, tiếp tục hành trình, sau đó hạ cánh an toàn. Và toàn bộ 153 hành khách cùng 4 thành viên.
Phi hành đoàn không gặp vấn đề gì. Điều tra sơ bộ cho thấy cơ phó nghỉ ngơi không đầy đủ vì gia.
Đình mới đón hai em bé sinh đôi khoảng một tháng tuổi vào thời điểm bay. Bà Mori nhấn mạnh, mọi hãng hàng.
Không cần quan tâm sâu sắc đến thời gian nghỉ ngơi và sức khỏe, trình độ của phi công lẫn phi hành.
Đoàn. Những yếu tố như sức khỏe và thời gian nghỉ ngơi sẽ tác động đáng kể đến độ tỉnh táo của.
Kíp bay. Tổng cục Hàng không Indonesia sẽ cử thanh tra đến làm việc với hãng hàng không và các bên.
Liên quan, xác định cụ thể nguyên nhân sâu xa của sự việc và lập đề xuất biện pháp ngăn chặn các.
Trường hợp tương tự cho mọi đơn vị điều hành bay lẫn cơ quan giám sát. Bà Moni cho biết thêm.
Mọi hình thức xử phạt sẽ được quyết định sau khi có kết luận điều tra.
Indonesia là quần đảo rộng lớn với hồ sơ an toàn hàng không kém, dù chủ yếu dựa vào vận tải hàng.
Không để kết nối hàng nghìn hòn đảo trên khắp đất nước. Trong lịch sử hàng không cũng có không ít.
Những sự cố phi công ngủ quên trong buồng lái tương tự. Theo báo Daily Star, hôm 30 tháng 5 năm 2000.
Các nhân viên kiểm soát không lưu đã không thể liên lạc với hai phi công của hãng hàng không.
ITA Airways trong khoảng 10 phút. Được biết, hai phi công đã ngủ gật khi đang trên chuyến bay có.
Đến 250 hành khách bay từ New York, Mỹ đến Roma, Ý. Vụ việc phi công ngủ gật khi đang diễn ra chuyến.
Bay vào ngày 2 tháng 7 năm 2020 cũng được cho là một trong những sự cố hy hữu của hàng không Australia.
Theo đó, vào chiều ngày 2 tháng 7 năm 2020, trạm kiểm soát không lưu tại Australia đã mất liên.
Lạc với máy bay Cessna 208B Caravan khi chiếc máy bay này đang ở độ cao 11.
ba ba trăm năm mươi hai tám km trong lịch sử các nhân viên kiểm soát không lâu đã không thể liên lạc với hãng hàng không
Được biết, chiếc máy bay Cessna 208B Caravan này đang trong hành trình bay từ.
Cairns đến Redline, Australia. Theo dự kiến, chiếc máy bay này sẽ hạ cánh xuống Sunshine Coast.
Australia vào khoảng 17 giờ địa phương. Tuy nhiên, các kiểm soát viên không lưu đã nhận.
Ra sự bất thường khi phát hiện chiếc máy bay Cessna 208B Caravan không có ý định đáp cánh.
Xuống sân bay Sunshine Coast như dự kiến. Ngay lập tức, các kiểm soát viên không lưu đã tìm mọi.
Cách để liên hệ với phi công nhưng không nhận được hồi đáp. Bất chấp mọi nỗ lực của trạm.
Kiểm soát không lưu, chiếc máy bay Cessna 208B Caravan vẫn tiếp tục duy trì ở độ cao 11.
Feet và bay về hướng Tây Bắc. Khi chiếc máy bay này cách sân bay Sunshine Coast 53 km.
Trạm kiểm soát không lưu phải yêu cầu phi công của máy bay cứu hộ Beechcraft B-200 King Air tiếp.
Cận chiếc Kenessa 208B Caravan mất liên lạc xem chuyện gì đang diễn ra. Lúc này, phi công của
Chiếc máy bay cứu hộ đã tiếp cận và cố gắng liên lạc với phi công của chiếc Cessna nhưng.
Không nhận được phản hồi. Không còn cách nào khác, phi công của.
Máy bay cứu hộ thậm chí đã nghiêng cánh máy bay và tiếp tục tiếp cận chiếc Cessna 208B Caravan.
Ở khoảng cách gần để kích hoạt hệ thống cảnh báo va chạm máy bay TCAS. Tuy nhiên.
Bất chấp tín hiệu cảnh báo nguy hiểm liên tục kêu, phi công của chiếc Cessna vẫn không phản hồi.
Phải tới khi chiếc máy bay cách sân bay Sunshine Coast 111 km vào lúc 17 giờ 35.
Sau 40 phút mất liên lạc thì phi công mới tỉnh dậy. Ngay sau đó, phi công đã thiết lập liên lạc.
Lại với trạm kiểm soát không lưu và hạ cánh xuống sân bay Gold Coast theo chỉ dẫn. May mắn.
Chiếc máy bay đã hạ cánh an toàn và không có thảm họa nào xảy ra.
Sự việc hy hữu này đã thu hút rất nhiều sự chú ý của cư dân mạng sau gần một năm điều tra.
Tháng 5 năm 2021, Cục An toàn Vận tải Hàng không Australia công bố kết quả điều tra cho biết.
Phi công điều khiển chiếc Ketna 208B Caravan đã vô tình chìm vào giấc ngủ sâu do mệt mỏi và.
Tình trạng thiếu oxy. Được biết, trước khi ngủ quên, chiếc Cessna đã bay ở độ cao 10.000 feet.
Tuy nhiên, vì gặp điều kiện thời tiết xấu nên đã yêu cầu bay lên 11.000 feet.
Chính sự thay đổi độ cao cùng tình trạng cung cấp oxy trong buồng lái bị ngắt quãng.
Cộng thêm việc mệt mỏi do không ngủ đủ giấc vì phải bay liên tục.
Đã khiến phi công ngủ gật khi đang lái máy bay.
Về phía phi công, anh này cũng thừa nhận bản thân đã bật máy sửa trong khoảng 20 phút.
Và tin rằng hơi ấm trong buồng lái đã khiến anh ngủ gật.
Sau sự cố, Giám đốc Cục An toàn Vận tải Hàng không Australia, ông Kerry Huggett đã một lần.
Nữa nhấn mạnh và đưa cảnh báo cho các phi công phải đặc biệt chú ý tới sức khỏe của mình.
Bên cạnh đó, ông cũng nhắc nhở các hãng hàng không cần chú ý tới việc bồi dưỡng đầy đủ cho.
Các phi công và đảm bảo phi công phải được nghỉ ngơi và có thể trạng tốt nhất trước khi điều khiển.
Các chuyến bay. Năm 2014, một máy bay A320 đã lao xuống biển Java trong thời tiết xấu.
Khiến 162 người thiệt mạng. Tháng 10 năm 2018, 189 người thiệt mạng khi chiếc Boeing 737 MAX.
Của Lion Air lao xuống biển. Năm 2021, chiếc máy bay của hãng Sriwijaya Air lao xuống biển.
Khiến toàn bộ 62 người trên khoang thiệt mạng.
Hàng không thế giới sẽ khan hiếm phi công trong tương lai.
Theo Le Monde, Hiệp hội Vận tải Hàng không Quốc tế IATA dự báo đội máy bay dân dụng của thế giới.
Sẽ tăng gấp đôi trong 2 thập niên tới, đồng nghĩa với việc áp lực tuyển dụng phi công cũng tăng cao.
Báo cáo mới nhất của IATA chỉ ra rằng đến năm 2044, thế giới sẽ cần tuyển dụng khoảng 500.
Đến 600.000 phi công để đáp ứng với số lượng máy bay chở khách tăng từ 24.500 chiếc hiện nay.
Lên gần 49.000 chiếc. Một loạt đơn đặt hàng lớn từ các hãng hàng.
Không hàng đầu thế giới đang chứng thực cho tương lai trên.
Đơn cử tại triển lãm hàng không Dubai vừa kết thúc vào giữa tháng 11, Emirates quyết định.
Chi gần 58 tỷ USD mua 90 máy bay Boeing 777X và 15 chiếc Airbus A350.
Trước đó, tại triển lãm hàng không Paris vào tháng 6, Airbus ký kết đặt đơn hàng cung cấp.
Tới 500 chiếc Airbus A320 giá hơn 48 tỷ USD từ Air India và đạt thỏa thuận cơ bản.
Về việc mua 355 máy bay Airbus các loại giá 58 tỷ USD với Turkish Airlines.
Tình trạng thiếu phi công trở nên rõ nét khi các chuyến bay đường dài bắt đầu hồi phục.
Sau thời kỳ suy thoái do đại dịch COVID-19. Nguyên nhân là để đi đến các địa điểm xa xôi.
Đòi hỏi rất nhiều đội bay. Thí dụ cần 5 phi hành đoàn, tức 10 phi công.
Để phụ trách một máy bay đi chặng tầm trung và đến 24 phi công cho một máy bay đường dài.
Thêm vào đó, ảnh hưởng từ chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga tại Ukraine đã kéo dài.
Các đường bay từ châu Âu đến châu Á. Nhiều hãng hàng không đang vượt qua giới hạn.
Chuyến bay kéo dài 13,5 giờ đồng hồ, buộc họ phải tăng số lượng phi công trên mỗi phi hành đoàn.
Từ 3 lên 4 người. Chính vấn đề này đã hạn chế sự mở rộng của các hãng còn hơn cả việc thiếu.
Máy bay. Trong bối cảnh đó, hệ thống đào tạo phi công toàn cầu vẫn chưa điều chỉnh các quy trình.
Để đáp ứng kịp theo dự báo của IATA. Lemon dẫn chứng rằng trường hàng không dân dụng.
Quốc gia Pháp chỉ đào tạo được tổng cộng 23 sinh viên tốt nghiệp mỗi năm và kỳ thi năm tới.
Nhà trường cũng chỉ tuyển đủ khả năng tuyển số lượng như vậy trong số khoảng 1.200 ứng viên.
Phi công, hay thậm chí như Air France còn tự đào tạo từ 150 đến 200 phi công mỗi năm, song vẫn không đủ.
Sau khi tuyển 424 phi công vào năm 2022, hãng này phải thuê thêm khoảng 500 người trong năm nay.
Và sẽ duy trì số lượng đó vào năm sau.